Sau hơn 3 ngày bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà cơ sở 2, đóng tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Rạng sáng nay 9 tháng 12, hai phạm nhân là Phan Công Thành và Nguyễn Đắc Hoàng đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại địa bàn xã Cẩm Lạc, huyện Cẩm Xuyên.
Như tin đã đưa vào chiều ngày 6 tháng 12, lợi dụng sơ hở, hai phạm nhân đã bỏ trốn khỏi trại giam Xuân Hà cơ sở 2.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, Công an tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ triển khai các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm.
Cùng với đó tổ chức chốt chặn kiểm tra tất cả các phương tiện lưu thông qua địa bàn các huyện Cẩm Xuyên, Kỳ Anh, thành phố Hà Tĩnh, Thạch Hà.
Can Lộc và vùng lân cận để đảm bảo các đối tượng không lẩn trốn ra khỏi địa bàn.
Được biết, Phan Công Thành bị kết án 19 năm tù về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Còn Nguyễn Đắc Hoàng bị kết án 20 năm tù với tội danh mua bán trái phép chất ma túy.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam ba đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Đó là Giano, Ason và Ireng Brap, cùng chú tại huyện Eak, tỉnh Đắk Lắk.
Còn nạn nhân trong vụ án này là Lê Văn Hậu.
Trú tại thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Theo kết quả điều tra, vào tối ngày 4 tháng 3, Hậu cùng một số người bạn điều khiển xe máy.
Đến buôn Xê Đăng, xã Ea Sa, huyện Ea Ca và có sổ ga nẹt pô.
Nên ba đối tượng trên đã dùng dao và gậy chặn đánh nhóm của Hậu.
Đối tượng Ason đã dùng gậy đánh vào vùng trán khiến Hậu gục ngay tại chỗ.
Rất may, nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời.
Nên không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương tật là 45.
Thưa quý vị, thông tin từ tỉnh Lào Cai.
Sau gần 48 giờ đấu tranh và truy vết, Công an tỉnh Lào Cai đã bắt giữ được Lò Văn Ngân.
Trú tại tỉnh Lai Châu, nghi án trong một vụ giết người cướp tài sản.
Chiều ngày 5 tháng 12, công an thị xã Sapa nhận được tin báo của anh Hạng A Gà.
Trú tại tỉnh Lai Châu về việc phát hiện mẹ đẻ là bà Cư Thị Dế.
Trú tại thị xã Sapa chết trên đồi thuộc khu vực tổ 2, phường Ô Quý Hồ, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng trinh sát đã tìm được nơi nghi phạm bán xe máy của nạn nhân.
Và xác định Lò Văn Ngân, đối tượng nghiện ma túy lâu năm, có hai tiền án chính là nghi phạm.
Vào chiều ngày 7 tháng 12, Ngân bị lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt giữ khi đang chạy trốn tại khu vực biên giới thuộc phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai.
Lò Văn Ngân khai nhận do nghiện ma túy và cần tiền tiêu xài nên Ngân lang thang để tìm sơ hở, trộm cắp tài sản. Mở mắt ra.
Ngân được bà Cư Thị Dế cho đi nhờ xe và đã lợi dụng lúc nạn nhân mất cảnh giác.
Dùng đá đập nhiều nhát vào đầu nạn nhân rồi cướp đi một xe máy, một điện thoại và 410.000 đồng.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh.
Đang tạm giữ hình sự bốn đối tượng gồm Võ Hồng Lượng, còn gọi là Đệ, Lương Minh Quý.
Đoàn Anh Phương và Phan Thanh Phương cùng chú tại tỉnh Tây Ninh.
Theo điều tra, Phương cùng một số đối tượng mở nhiều quán karaoke hoạt động với quy mô lớn.
Tinh vi, khép kín trên địa bàn huyện Gò Dầu, Bến Cầu và thị xã Trảng Bàng để thu lợi từ các hoạt động phạm pháp.
Nhóm đối tượng đã tuyển chọn tiếp viên cho vay tiền với lãi suất cao rồi ép buộc tiếp khách để trả nợ.
Khám xét khẩn cấp tại ba quán karaoke của nhóm đối tượng, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp với các phòng nghiệp vụ, công an các huyện liên quan phát hiện 46 nữ tiếp viên.
Thu giữ nhiều sổ sách ghi nhận nợ cho vay và 1,2 tỷ đồng, đồng thời mời làm việc 10 đối tượng.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh đang truy bắt các đối tượng có liên quan.
Mở rộng điều tra để làm rõ về hành vi cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng của các đối tượng.
Lại có thêm hàng chục học sinh ngộ độc thực phẩm nghi do ăn đồ lạ tại khu vực cổng trường.
Sự việc xảy ra tại địa bàn xã Tịnh Long, thành phố Quảng Ngãi.
Và tính đến cuối giờ chiều ngày hôm qua, hơn 40 em học sinh trường tiểu học và trung học cơ sở Trần Văn Trà.
Xã Tịnh Long đã phải nhập viện, trong đó thì có 24 em phải chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Quảng Ngãi để cấp cứu.
Thông tin ban đầu, đầu giờ học buổi chiều đã có một người phụ nữ cầm theo túi thạch trái cây.
Đứng ngoài cổng trường phát cho các em học sinh. Sau khi ăn khoảng 5 phút thì các em đều xuất hiện triệu chứng đau bụng, nôn ói.
Nhà trường đã nhanh chóng đưa các em đến trạm y tế xã Tịnh Long cấp cứu.
Chuyển các trường hợp nặng lên bệnh viện tuyến trên.
Đến thời điểm hiện tại, sức khỏe của số học sinh chuyển viện đã tạm ổn.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Ngãi đã làm việc với người phát thạch trái cây cho học sinh.
Đồng thời khẩn trương làm rõ nguyên nhân cuối cùng gây ra vụ ngộ độc này.
Còn về vụ việc 17 học sinh nhập viện do nghi ngộ độc trà sữa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính chủ cơ sở kinh doanh.
Cụ thể, Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Tô Quang Học, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, 25 triệu đồng vì không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Bên cạnh đó, chủ cơ sở không có giấy xác nhận tập huấn kiến thức an toàn thực phẩm.
Cơ sở này cũng không có dụng cụ thu gom, chứa đựng rác thải, chất thải để đảm bảo vệ sinh.
Vào chiều ngày 22 tháng 11, 17 học sinh trường tiểu học Lý Thường Kiệt ở xã Ea Tu.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã phải nhập viện với các triệu chứng nôn ói, chóng mặt và tiêu chảy.
Cơ quan chức năng xác định nhóm học sinh này được một phụ huynh mời uống trà sữa tại cơ sở kinh doanh do ông Học làm chủ.
Tây Nguyên đang bước vào mùa thu hoạch cà phê, cũng là mùa sinh sôi của các loại rắn.
Từ đầu tháng 9 đến nay, tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk thì đã liên tục tiếp nhận và điều trị cho nhiều trường hợp bị rắn độc cắn.
Với các triệu chứng từ nhẹ đến nặng, trong đó có loài rắn lục đuôi đỏ rất độc thường xuất hiện trên các tán của cây cà phê.
Người đàn ông này bị rắn cắn, hiện đang nằm điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Người nhà cho biết cách đây một ngày, khi đang đi hái cà phê thuê thì bệnh nhân bị rắn lục xanh đuôi đỏ cắn vào tay.
Người nhà nhanh chóng sơ cứu, thuê xe cứu thương đưa bệnh nhân lên bệnh viện đa khoa vùng Tây Nguyên trong tình trạng tay sưng tấy, đau buốt, tụt hồng cầu, sốc phản vệ, rối loạn đông máu.
người nhà cho biết cách đây một ngày khi đang đi hái cà phê thuê thì bệnh nhân bị rắn cắn hiện đang nằm điều trị tại khoa hồi sức tích cực chống độc bệnh viện đa khoa vùng tây nguyên trong tình trạng tay sưng tấy đau bút tụt hồng cầu sốc phản vệ rối loạn đông máu
Rắn lục xanh đuôi đỏ cắn vào tay, bệnh nhân sau đó thấy tê buốt, sưng tấy và nhanh chóng lan ra cả cánh tay. Sau khi sơ cứu, người nhà lập tức đưa bệnh nhân nhập viện và được bác sĩ nhanh chóng dùng huyết thanh kháng nọc rắn điều trị nên sức khỏe đã dần hồi phục. Thì tôi không đi ra ngoài mà nhà có cái chậu cây diếp cá thì tôi mới cắt nắm lá vào, thế là con rắn nó mới trú ở trong đấy. Thế nó cắn thì tôi thấy nó buốt vào trong vòng khoảng 5 phút thôi thì bắt đầu nó hết buốt thì bắt đầu nó nhức.
Thống kê của khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên, từ tháng 9 đến nay, khoa tiếp nhận và điều trị hơn 150 bệnh nhân bị rắn cắn, trong đó chủ yếu là rắn lục đuôi đỏ.
Hiện trung bình mỗi ngày có 2 đến 3 bệnh nhân bị rắn cắn nhập viện, thậm chí cao điểm ngày có 5-6 ca. Các bệnh nhân nhập viện trong tình trạng khác nhau như tổn thương tại vùng bị cắn, hoại tử, phù nề, liệt, phải thở máy, rối loạn đông máu, chảy máu.
Đáng nói có nhiều bệnh nhân đến viện trong tình trạng nguy kịch, nhập viện muộn do dùng thuốc nam sơ cứu.
Các bệnh nhân vào ở trong này thì đa phần phải dùng huyết thanh cả. Khi vào vết thương của nó đã sưng nhiều rồi, sưng nhiều và lan lên, ví dụ cắn ở tay mà lan lên cánh tay rất là nhiều.
Khi mà sưng đau trên hai khớp, rối loạn đông máu nhiều thì bệnh nhân phải tự sử dụng huyết thanh. Trong khoa mùa này rất là nhiều.
Để đề phòng rắn cắn, các bác sĩ khuyến cáo.
Người dân không đi đến chỗ có cây cối rậm rạp, hạn chế đi vào ban đêm, cần mặc đồ bảo hộ, mang ủng, đeo găng tay khi đi nương rẫy, hái cà phê.
Đặc biệt, người bệnh không được đắp các loại lá thuốc dân gian bởi rất có thể nó sẽ khiến tình trạng trở nên nghiêm trọng hơn như rối loạn đông máu, nhiễm trùng vết thương, nhiễm trùng huyết dẫn tới tử vong.
Và ngay sau khi bị rắn cắn, cần tiến hành rửa vết thương bằng nước sạch, nhanh chóng đưa người bệnh tới cơ sở y tế gần nhất để được xử lý và can thiệp kịp thời.
Thưa quý vị, văn hóa ứng xử là một yếu tố rất cần thiết trong đời sống hàng ngày, nhất là trong môi trường học đường, nơi mà các thế hệ tương lai của đất nước đang theo học.
Tuy nhiên thời gian qua, đặc biệt là những ngày qua, vụ việc một nhóm học sinh ở trường Trung học cơ sở Văn Phú, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang dồn.
Cô giáo vào góc lớp và có những hành vi xúc phạm lại đang cho thấy những mảng màu xám trong văn hóa ứng xử ở học đường.
Vâng, điều đáng nói là những hiện tượng lệch chuẩn trong văn hóa ứng xử giữa thầy cô và học sinh những năm gần đây không hề hiếm gặp.
Thậm chí là trở thành vấn đề trăn trở của các nhà quản lý giáo dục, bởi các biện pháp xử lý kỷ luật đối với một vụ việc cụ thể chỉ là giải pháp trước mắt.
Vấn đề và chính sách ngày hôm nay sẽ bàn về công tác quản lý và giáo dục, từ đó thì xây dựng môi trường giáo dục nhân văn.
Văn hóa một cách bền vững qua những phân tích của Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Thành Nam, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Giáo dục, Đại học Quốc gia Hà Nội.
Và trước khi đến với phần chia sẻ của khách mời thì mời quý vị cùng chúng tôi theo dõi ý kiến của lãnh đạo Bộ Giáo dục và Đào tạo về vụ việc tại Tuyên Quang. Bộ cũng đã có cái văn bản gửi.
Nào đó mà có trách nhiệm, người lớn có trách nhiệm thì phải có một cái tinh thần sẵn sàng làm những cái công việc như vậy, nhưng mà trên cơ sở là cũng đảm bảo cái sự an toàn. Và một lần nữa xin được cảm ơn ông với những chia sẻ hết sức cụ thể vừa rồi ạ.